Hôm qua, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc cho biết, đơn vị đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam Khổng Văn Đức, sinh năm 1984, trú tại xã Cao Phong, huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Do không có tiền tiêu xài, Khổng Văn Đức đã thông qua mạng xã hội Zalo làm quen với chị Bùi Thị Bình.
Ngày 12 tháng 8, Đức rủ chị Bình đi chơi, thấy chị Bình có chiếc xe Way nhãn hiệu Honda nên đã nảy sinh ý định chiếm đoạt chiếc xe.
Đức chở chị Bình đến mua xăng tại cây xăng ở xã Hoàng Đan, huyện Tam Dương.
Lợi dụng lúc mua xăng chị Bình không để ý, Đức đã lấy chiếc xe của chị Bình rồi bỏ chạy và bán lấy tiền tiêu xài.
Trước đó, Bình cũng đã chiếm đoạt một xe máy của chị Đào Thị Toàn. Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng trước pháp luật.